Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau đến năm 2030.
Phấn đấu đến năm 2025, khu du lịch Mũi Cà Mau trở thành trọng điểm lớn nhất của tỉnh.
Là một trong những trung tâm du lịch sinh thái, điểm đến quan trọng trên hành trình tham quan vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Mục tiêu quy hoạch đề ra đến năm 2030, khu du lịch Mũi Cà Mau đáp ứng các tiêu chí và được công nhận là khu du lịch quốc gia.
Cụ thể sẽ đón khoảng 2 triệu lượt khách, tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 5.000 tỷ đồng, tạo việc làm cho khoảng 3.000 lao động trực tiếp.
Quan điểm phát triển khu du lịch quốc gia Mũi Cà Mau được xác định gắn với bảo tồn đa dạng sinh học vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Di sản văn hóa, tài nguyên thiên nhiên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Mặt khác, khai thác hiệu quả thế mạnh đặc trưng về vị trí địa lý, hệ sinh quyển độc đáo gắn với rừng ngập mặn, văn hóa đời sống sông nước, biển đảo.
Để hình thành các sản phẩm du lịch đặc thù, chủ đạo, tạo sức cạnh tranh, kéo dài thời gian lưu trú của khách du lịch, góp phần phát triển kinh tế địa phương.